Của nhân dân, lúc dân cần, lúc dân khó có công an. Những thành tích chiến công của lực lượng công an nhân dân thể hiện sự đoàn kết, thống nhất, nỗ lực rất cao, quyết tâm rất lớn của công an các đơn vị địa phương và toàn thể cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, trong đó có sự cống hiến, đóng góp rất quan trọng của công an tỉnh Nghệ An. Với những kết quả thành tích đã đạt được.
Trong 79 năm qua, Công an tỉnh Nghệ An đã được Đảng, Nhà nước, Bộ Công an tặng nhiều phần thưởng cao quý. Tại chương trình, thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân tặng Công an tỉnh Nghệ An, chúc mừng những thành tích, kết quả mà cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Nghệ An đã đạt được. Chúc mừng Công an tỉnh đã vinh dự được Chủ tịch nước phong tặng anh.
Để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị toàn lực lượng Công an Nhân dân nói chung và Công an tỉnh Nghệ An nói riêng tiếp tục đẩy mạnh học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Coi đây là kim chỉ nam, là phương châm hành động của lực lượng công an nhân dân nói chung, công an tỉnh Nghệ An nói riêng.
để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân theo tình thần nghị quyết số mười hai của bộ chính trị
Nội dung bài phát biểu chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại lễ kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Để việc học tập, thực hiện 6 điều Bác dạy trở thành nề nếp sống, nếp nghĩ, cách làm thường xuyên hàng ngày của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Phải luôn không ngừng tu dưỡng, rèn luyện, phấn đấu, đoàn kết, nỗ lực sáng tạo trên các mặt công tác.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, đảm bảo vững chắc an ninh trật tự trong mọi tình huống.
Từ đó kết quả.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Công an tỉnh Nghệ An phải đưa việc học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Bằng các phong trào, chương trình hành động thiết thực gắn với nhiệm vụ chính trị của từng đơn vị.
Quán triệt có hiệu quả vào các mặt công tác công an.
Tiếp tục quán triệt, thực hiện và chấp hành nghiêm sự lãnh đạo, chỉ đạo tuyệt đối toàn diện mọi mặt của Đảng, Nhà nước.
Trực tiếp là của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh và sự giám sát của nhân dân tỉnh Nghệ An.
Quyết tâm xây dựng Công an tỉnh Nghệ An thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chủ động nghiên cứu, dự báo tình hình, nhận diện, đánh giá toàn diện, tổng thể từ sớm từ xa, từ cơ sở.
Những vấn đề tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự để tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Cấp ủy chính quyền địa phương các cái chủ trương giải pháp chiến lược về đảm bảo an ninh trật tự.
Tuyệt đối không được để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu Công an tỉnh Nghệ An chủ động nắm tình hình, tham mưu xử lý tốt các vấn đề về an ninh quốc gia trên địa bàn.
Triển khai đồng bộ, quyết liệt, toàn diện các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật trên các lĩnh vực.
Nhân kỷ niệm 76 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, sáng nay tại huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương và đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đã đến dâng hoa, dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên.
Tham gia cùng đoàn đại biểu có các đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Thái Thanh Quý, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đại biểu thành kính tưởng nhớ và bày tỏ lòng biết ơn vô hạn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới, người cha thân yêu của các lực lượng vũ trang nhân dân, người sáng lập, chăm lo xây dựng, giáo dục, rèn luyện lực lượng công an nhân dân Việt Nam anh hùng. Thành kính tưởng nhớ và tri ân các anh hùng liệt sĩ, đồng bào, đồng chí đã anh dũng chiến đấu, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì bình yên, hạnh phúc của nhân dân.

Lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tình nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, xứng đáng là thanh bảo kiếm sắc bén.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, là tấm lá chắn vững chắc, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tiếp đó, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu đã đến dâng hoa dâng hương.
Tại đền Trung Sơn, đền thờ gia tiên Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại núi Trung, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gắn bó thuở thiếu thời.
Dâng hương tại khu mộ bà Hoàng Thị Loan, thân mẫu của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao xe ô tô cứu thương tặng Trung tâm Y tế huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Chiều nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Làm trưởng đoàn đã đến kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự tại Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Từ đầu năm đến nay, bám sát sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tỉnh Hà Tĩnh.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo giải quyết tốt các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Đồng thời tập trung triển khai các phương án kế hoạch giải quyết các vấn đề phức tạp nảy sinh.
Tập trung lực lượng đấu tranh mạnh với các loại tội phạm, các hành vi vi phạm pháp luật.
Triển khai hiệu quả đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trong dịp Tết.
Đánh trúng, đánh đúng các loại tội phạm, nhất là tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Tội phạm công nghệ cao, tội phạm vi phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Phát huy hiệu quả tổ công tác 238 256 trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương những thành tích.
Kết quả đã đạt được của Công an tỉnh Hà Tĩnh trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Hà Tĩnh tiếp tục tăng cường lực lượng bám địa bàn cơ sở.
Chủ động nắm chắc tình hình, nhất là các vấn đề nổi lên về an ninh trật tự để tham mưu kịp thời.
Có hiệu quả cho lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy chính quyền địa phương chỉ đạo giải quyết kịp thời.
Không để xảy ra tình huống bị động bất ngờ, làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Xác định tuyến địa bàn, đối tượng trọng điểm, tập trung lực lượng phương tiện.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Chú trọng làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương điều lệnh công an nhân dân.
Trước đó, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm làm việc với công an xã Thạch Đài, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận những thành tích.
Kết quả mà công an xã Thạch Đài đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời yêu cầu giám đốc công an tỉnh Hà Tĩnh chỉ đạo công an cấp xã.
Tiếp tục tranh thủ sự ủng hộ của công an xã bán chuyên trách.
Để lực lượng công an xã hoàn thành tốt hơn nữa nhiệm vụ xã bám cơ sở.
Thưa quý vị, học tập và làm theo 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là một trong năm nội dung lời thề danh dự của Công an Nhân dân.
Dưới góc nhìn văn hóa, 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân là sự tổng kết.
Lý luận, thực tiễn sâu sắc về văn hóa trong công an nhân dân.
Thực sự trở thành kim chỉ nam cho mọi hoạt động.
Nhất là trong giao tiếp, ứng xử của người cán bộ công an.
Đó cũng là chuẩn mực đạo đức, lối sống, là tiêu chí phân đấu.
Rèn luyện phương châm hành động của toàn lực lượng công an nhân dân. Ngày 11 tháng 3 năm 1948, trong thư gửi đồng chí Hoàng Mai, Giám
Công an khu 12, Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy công an nhân dân. Đối với tự mình phải cần kiệm, liêm chính. Đối với đồng sự phải thân ái.
Với chính phủ phải tuyệt đối trung thành, đối với nhân dân phải kính trọng, lễ phép, đối với công việc phải tận tụy, đối với địch phải cương quyết khôn khéo. Chúng ta có quyền tự hào vì là ngay từ rất sớm, ngay từ khi ra đời.
Thì lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Khen tặng cũng như là chỉ dạy về cái tư cách của người công an cách mạng.
Nếu làm đúng được 6 điều này mà chỉ vẻn vẹn có 51 chữ thôi.
Thì chúng ta vừa nhận thức đúng được lý luận.
Vừa có thể quyết tâm hành động để luôn luôn xứng đáng.
Là bạn của dân như chính Bác Hồ đã nói.
Để thực hiện cho được một cái nhiệm vụ lịch sử của công an.
Tức là cùng với quân đội.
Đóng vai trò nòng cốt trong lực lượng vũ trang.
Để bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ.
Mà thực chất là bảo vệ nhân dân.
bảy mươi sáu năm trôi qua
Việc học tập 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Trở thành việc làm thường xuyên hàng ngày.
Những lời dạy của Bác là định hướng cơ bản.
Là chuẩn mực về đạo đức, nhân cách.
Mà mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Dù bất kỳ ở cương vị công tác nào.
Cũng phải rèn luyện, phấn đấu, thực hiện.
Từ phong trào thi đua.
Đã xuất hiện hàng nghìn tấm gương tốt.
Hình ảnh đẹp, hành động ý nghĩa của cán bộ.
Chiến sĩ công an.
Trong thực hiện 6 điều dạy của người.
Trong sáu lời dạy ấy.
Thì Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn luôn bắt đầu.
Bằng hai từ đối với.
Và cái đối với ấy.
Chúng ta hiểu rằng là dạy người công an nhân dân.
Và lực lượng công an nhân dân nói chung.
Đấy.
Thầy phải chú ý rèn luyện mình.
Để mà có những cái ứng xử đúng đắn.
Cái nhiệm vụ chính là xử lý đúng.
Một cái thông minh.
Một cách tài giỏi các cái mối quan hệ đấy.
Thấm nhuần lời dạy của người.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Luôn lấy 6 điều Bác Hồ dạy.
Và tư tưởng, đạo đức, phong cách của người.
Để tự soi, tự sửa.
Không ngừng nỗ lực tu dưỡng.
Rèn luyện hoàn thiện bản thân.
Kiên quyết đấu tranh.
Chống các biểu hiện quan liêu.
Tham nhũng, lãng phí.
Xây dựng lực lượng công an giỏi về chuyên môn.
Vững về tư tưởng chính trị.
Thật sự trong sạch, vững mạnh.
Từ thực tiễn cái kết quả phong trào thi đua học tập.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Đã có hàng trăm tập thể.
Hàng nghìn cá nhân được biểu dương khen thưởng.
Xuất hiện ngày càng nhiều những tấm gương.
Cán bộ chiến sĩ.
Công an nhân dân dũng cảm chiến đấu.
Không ngại hy sinh gian khổ.
Tận tụy trong công tác.
Lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc.
Góp phần tô thắm thêm truyền thống.
Anh hùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Thời gian tới.
Lực lượng Công an Nhân dân.
Tiếp tục đẩy mạnh phong trào công an nhân dân.
Học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Để nhiệm vụ này trở thành.
Việc làm thường xuyên.
Là định hướng cơ bản xuyên suốt.
Nhằm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng.
Lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Sáu điều Bác Hồ dạy là di sản tinh thần vô giá.
Có ý nghĩa giáo dục sâu sắc.
Đối với toàn lực lượng và mỗi cán bộ.
Chiến sĩ công an nhân dân.
Đây vừa là lời dạy nhưng cũng vừa là quan điểm.
Tư tưởng của người về chuẩn mực đạo đức.
Phương châm hành động, thái độ ứng xử.
Mục tiêu phấn đấu.
Của người công an cách mạng.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn.
Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
SCB và các công ty.
Đơn vị tổ chức liên quan.
Tiếp tục diễn ra với phần xét hỏi.
Của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tp hcm đối với các bị cáo.
Xoay quanh việc đối chứng.
Với lời khai của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Đại diện Viện Kiểm sát liên tục.
Cho gọi các bị cáo trong nhóm.
Giúp sức cho Trương Mỹ Lan rút ruột.
SCB để xét hỏi. Đa số.
Các bị cáo này đều xác định.
Bị cáo Lan là người chỉ đạo, điều hành.
Ngân hàng SCB. Đồng thời các bị cáo.
Trong nhóm giúp sức cho Trương Mỹ Lan.
Cũng xác nhận việc bổ nhiệm.
Các nhân sự cấp cao vào ngân hàng.
SCB giống như cáo trạng.
Thưa quý vị, với đặc điểm là.
Luôn có hệ thống bảo vệ 24 trên 24 giờ.
Và các căn hộ độc lập.
Kín đáo nên dễ dàng che giấu.
Các hành vi phạm tội. Bởi vậy mà.
Liên tiếp thời gian vừa qua, nhiều đối tượng.
Đã lợi dụng các căn hộ trong các.
Khu trung cư để làm nơi hoạt động.
Tội phạm. Thực trạng này đặt ra yêu cầu.
Về công tác đấu tranh, ngăn chặn, phòng ngừa.
Trong đó đặc biệt lưu ý.
Cần phát huy vai trò của ban quản lý.
Quản trị trung cư và cả.
Của những người dân có căn hộ cho thuê.
Hay đang sinh sống tại trung cư.
Một ổ nhóm đối tượng.
Chuyên hoạt động lừa đảo trên không gian mạng.
Đã bị cơ quan công an quận Hà Đông, Hà Nội.
Bóc gỡ. Thủ đoạn của các đối tượng này.
Đó là sử dụng các căn hộ trung cư.
Làm nơi hoạt động và thường xuyên thay đổi địa chỉ.
Mỗi căn hộ chỉ thuê khoảng vài tháng.
Còn đây là những nhóm đối tượng.
Có hành vi tổ chức sử dụng ma túy.
Tại các căn hộ trung cư trên địa bàn Hà Nội.
Đã bị cơ quan công an liên tiếp phát hiện.
Bắt giữ trong thời gian qua.
Ngoài ra, tội phạm cờ bạc công nghệ cao.
Tội phạm mại dâm cũng lợi dụng.
Các căn hộ trung cư làm tụ điểm để hoạt động.
Các đối tượng.
Không chỉ là.
Thuê để sử dụng.
Mà có những đối tượng là thuê.
Xong rồi lại cho thuê lại.
Cầu ấy để.
Các đối tượng là đến là tụ tập.
Tổ chức sử dụng trái phép.
Chất ma túy thì cũng đề nghị.
Các chủ cơ sở.
Nắm, phải quản lý, phải khai báo.
Cái tạm trú.
Tạm vắng đối với những cái người.
Rất là đúng.
Theo cái quy định thì lúc đó.
Mới cùng lực lượng công an mới quản lý được.
Trên thực tế.
Các đối tượng dễ dàng thuê các căn hộ.
Trung cư được đăng quảng cáo trên mạng xã hội.
Mọi giao dịch và thỏa thuận.
Đều thực hiện qua mạng, do đó.
Cả bên mua và cho thuê đều không biết nhau.
Trong khi đó, người dân có nhà cho thuê.
Cũng không quan tâm và khó giám sát.
Được mục đích của khách thuê nhà.
Mà chỉ đạt thỏa thuận về giá cả và thời gian.
Có những căn hộ cho thuê qua nhiều tầng.
Trung gian, do đó công tác quản lý.
Càng khó khăn phức tạp.
Theo tôi thì tất cả.
Những gia đình mà có những cái hộ.
Chăn cư chung cư ở đây.
Chưa sử dụng thì nên là.
Khi cho thuê thì phải.
Có những cái hợp đồng cam kết.
Làm sao để không cho tội phạm.
Lọt vào trong khu chung cư của mình.
Đấy là cái điều mà chúng ta cần lưu ý.
Đội ngũ bảo vệ thì cũng thường xuyên.
Phải đi kiểm tra xem là.
Cư dân thuê phòng.
Họ làm gì thì đấy thì sẽ.
Tránh được những cái tệ nạn.
Xảy ra trong chung cư.
Trước thực trạng tội phạm đang.
Lợi dụng hoạt động tại các khu trung cư.
Ban quản lý khu trung cư này đã chủ động.
Nhiều giải pháp, trong đó thường xuyên.
Tổ chức tuyên truyền trên hệ thống loa.
Của trung cư.
Hay qua nhóm cư dân trên Zalo.
Về phương thức, thủ đoạn tội phạm.
Đội ngũ bảo vệ trung cư luôn duy trì.
Sự phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an.
Cơ sở để kịp thời cung cấp thông tin.
Và nắm tình hình địa bàn, quản lý.
Chặt chẽ nhân hộ khẩu.
Chúng tôi cũng đã có những cái phương án là gì?
Thứ nhất, đối với cả những cái chủ hộ.
Cho thuê chúng tôi sẽ kiểm soát những cái hợp đồng.
Tức là những cái người mà đến đây ở.
Là phải cung cấp được cái hợp đồng thuê nhà.
Cái thứ hai, ngoài cái ban quản lý.
Tòa nhà của chúng tôi còn có hệ.
Các cơ quan chức năng, nó ví dụ như là.
Đồng chí cảnh sát khu vực rồi là tổ dân phố.
Mặt trận Tổ quốc.
Chúng tôi sẽ phải phối hợp với các bên.
Để kiểm soát từ đấy là về.
Con người. Còn ngoài ra những cái phương tiện.
Để mà chúng tôi kiểm soát thêm nữa.
Gồm có các hệ thống camera hình ảnh.
Chúng tôi quan sát về hệ thống an ninh.
Từ vòng ngoài, vòng trong của tòa nhà.
Loại tội phạm mà sử dụng chung cư.
Làm nơi hoạt động thì thường nó mang cái tính chất là.
Rất là chuyên nghiệp và mang.
Họ mang tính chất là tinh vi.
Thủ đoạn hoặc sử dụng các công nghệ cao.
Nếu để cái tình trạng mà các cái tội phạm.
Ở chung cư tiếp tục diễn ra thì tôi nghĩ rằng.
Cái trật tự xã hội cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Rất nhiều cũng cần phải đưa ra.
Những cái biện pháp tăng cường.
Công tác phát hiện tội phạm và thông qua.
Hoạt động tố giác của người dân, đặc biệt là.
Những người sinh sống chung cư và nâng cao.
Tinh thần cảnh giác của người cư dân.
Trong chung cư để đảm bảo cái an ninh trật tự được tốt hơn.
Đã có hiện tượng các đối tượng thuê.
Dài hạn các căn hộ trung cư ở những địa bàn.
Khác nhau, sau đó cải tạo thành các tụ điểm.
Phục vụ các đối tượng bay lắc sử dụng ma túy.
Do vậy, để phòng ngừa.
Ngăn chặn tội phạm lợi dụng trung cư.
Làm địa điểm ẩn náu thực hiện hành vi phạm tội.
Rất cần phát huy vai trò trách nhiệm.
Của các ban quản trị và của mỗi người dân.
Mỗi khu trung cư.
Chú trọng xây dựng nếp sống văn minh.
Và duy trì nét văn hóa tình làng nghĩa xóm.
Đây chính là cách đẩy lùi tội phạm.
Hoạt động tại môi trường này.